Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố bị can trong vụ án sai phạm liên quan đến công ty Việt Á.
Các bị can bị cáo buộc phạm vào các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đáng chú ý trong số các bị can bị truy tố có các ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chu Ngọc Anh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương, Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ông Nguyễn Thanh Long và Chu Ngọc Anh bị cáo buộc đã giúp Phan Quốc Việt.
Tổng Giám đốc Công ty Việt Á được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19.
Và thổi giá gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và các đồng phạm.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đồng quan điểm với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Về việc ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Nguyễn Phương Hằng không có dấu hiệu hình sự.
Không đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án, từ khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Thông qua các tài khoản mạng xã hội, Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream.
Phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng đến uy tín.
Danh dự của 10 cá nhân, 4 bị can khác thực hiện hành vi giúp sức tích cực cho bị can Hằng.
Từ năm 2004 đến năm 2015, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, bốn.
Cán bộ tại xã Mỹ Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bán 56 lô đất trái quy định.
Trong đó với vai trò là bí thư.
Đảng ủy xã, ông Nguyễn Văn Năm được xác định đã chỉ đạo các ông Nguyễn Văn Định là chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã, Nguyễn Văn Thạch kế toán trưởng và Nguyễn Vĩnh Trinh là cán bộ địa chính xã.
Thực hiện việc bán đất trên địa bàn, thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 111 triệu đồng.
Số tiền bán đất được nhập vào ngân sách của xã và hạch toán vào nguồn nhân dân tự nguyện đóng góp.
Nộp vào kho bạc nhằm mục đích rút được 100% số tiền này cho xã sử dụng vào việc xây dựng cơ sở vật chất.
Hạ tầng nông thôn mới cho địa phương.
Được biết, Mỹ Thành là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới của huyện Yên Thành.
Về đích nông thôn mới vào năm hai nghìn hai mươi.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố đối với 5 đối tượng.
Trước đó, lực lượng công an đã mật phục bắt giữ Nguyễn Tấn Phong.
Vận chuyển khoảng 19 kg vàng trị giá hơn 10 tỷ đồng từ Campuchia về Việt Nam.
Cùng lúc này, tổ công tác khác đã khống chế và bắt giữ Hồ Văn Sơn, Nguyễn Hoài Tâm.
Tại cơ quan công an, Sơn và Tâm khai nhận tham gia đường dây vận chuyển trái phép vàng thỏi và vàng nữ trang.
Qua biên giới Việt Nam Campuchia đưa vào các tiệm vàng ở thành phố Châu Đốc để tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, cơ quan điều tra đã thực hiện 8 lệnh khám xét khẩn cấp các địa điểm.
Chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan, tạm giữ hơn 14 kg vàng thỏi, vàng nữ trang.
Nhiều đồ vật, tài liệu và tài sản có liên quan.
Nguyễn Tuấn Nghĩa, Nguyễn Văn Lượng và Hoàng Đình Thắng cùng chú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đang mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Qua khám xét, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều ma túy và 3 khẩu súng ngắn.
Tăng vật thu giữ gồm 31 gói ni lông.
Trong có chứa hơn 7,4 gram methamphetamine, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy, một cân tiểu ly, 6 điện thoại di động các loại.
Ba súng ngắn và nhiều hung khí nguy hiểm cùng với số tiền 3.400.000 đồng. Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.